Thông tin xung quanh biến thể Omicron, tại một số quốc gia, với tốc độ siêu lây nhiễm của biến thể Omicron, xu hướng sử dụng bộ xét nghiệm nhanh để tự kiểm tra tại nhà tăng cao. Điều này đặt ra câu hỏi, vậy với biến thể này thì lấy nước bọt hay dịch mũi mới là chính xác? Hướng dẫn sử dụng các bộ xét nghiệm nhanh đang được quy định theo từng quốc gia với hai cách lấy dịch họng và dịch mũi. Song gần đây, một số nhà khoa học cho biết.
Biến chủng Omicron có thể lây nhiễm qua họng trước khi lên mũi.
Nên biện pháp xét nghiệm nhanh qua mũi trong trường hợp này sẽ là chưa đủ.
Một nghiên cứu nhỏ gần đây tại Mỹ đã củng cố thêm nhận định.
Các nhà nghiên cứu nhận thấy kết quả xét nghiệm PCR với mẫu phẩm lấy từ nước bọt.
Của 29 người nhiễm Omicron đã phát hiện ra virus trong trung bình 3 ngày.
Trước khi mẫu phẩm lấy từ dịch mũi.
Theo kết quả một loạt nghiên cứu khác gần đây, nhiều chuyên gia tại Mỹ đã khuyến cáo.
Người sử dụng xét nghiệm nhanh nên lấy dịch họng.
Sau đó tiếp tục lấy thêm dịch mũi để đạt được hiệu quả cao hơn.
Tại Israel, một quan chức y tế cấp cao cũng khuyến cáo những người tự xét nghiệm nhanh.
Covid-19 nên sử dụng các loại xét nghiệm qua họng và mũi.
Một số quốc gia khác như Anh cũng phê chuẩn xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Cả mũi và họng hoặc chỉ mũi không?
Tại Đức, Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết họ sẽ nghiên cứu về mức độ đáng tin cậy.
Của các loại xét nghiệm nhanh trong phát hiện biến chủng Omicron.
Và công bố danh sách các sản phẩm chính xác nhất.
Trong vài tuần, Omicron xâm nhập vào một số quốc gia trở thành chủng vi khuẩn thống trị nhất cho đến nay.
Biến thể Omicron có tỷ lệ lây nhiễm cao, tuy nhiên các nghiên cứu sơ bộ chỉ ra biến thể mới này khá nhẹ.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC, các triệu chứng phổ biến của người mắc Omicron là.
Sốt nhẹ, ngứa cổ, ho nghẹt mũi và chảy nước mũi, đau cơ thể, đổ mồ hôi ban đêm, mệt.
Chán ăn, hầu hết triệu chứng giống như cảm lạnh nên nhiều người cho rằng biến thể mới không nguy hiểm.
Chỉ như cảm cúm thông thường.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo không nên coi nhẹ biến thể này.
Omicron không phải là bệnh cảm cúm thông thường.
Nhà dịch tễ học của WHO, tiến sĩ Maria Van Kerkhove cho biết, dù một số báo cáo cho thấy số lượng người nhiễm.
Omicron nhập viện thấp hơn so với Delta, nhưng vẫn còn quá nhiều người bị nhiễm bệnh.
Phải nằm trong bệnh viện và tử vong vì chủng mới.
Bên cạnh việc quan tâm tới các triệu chứng khi mắc Omicron.
Mọi người cũng không lo ngại những di chứng mà chúng để lại.
Các chuyên gia cũng như là người bệnh đều muốn tìm kiếm câu trả lời cho vấn đề này.
Một số báo cáo từ Nam Phi, Mỹ và Anh cho thấy Omicron gây ra các bệnh nhẹ và tỷ lệ nhập viện thấp hơn.
Nhưng không thể loại bỏ khả năng di chứng hậu Covid-19 sẽ diễn ra.
Covid-19 kéo dài hoặc hội chứng hậu Covid-19 là tình trạng một người có các triệu chứng như khi nhiễm virus.
Dù đã khỏi bệnh và xét nghiệm âm tính từ 4 tuần trở lên.
Trước đó các chuyên gia cho rằng.
Covid-19 kéo dài xảy ra ở những bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 nặng.
Điều này dẫn đến tổn thương nội tạng hoặc mọi người tiếp tục trải qua các triệu chứng kéo dài.
Mà không có bất kỳ tổn thương nào ở các bộ phận khác của cơ thể.
CDC tuyên bố, ngay cả những người không có triệu chứng cũng có thể mắc các tình trạng hậu COVID-19.
Các chuyên gia giải thích những tình trạng này có thể biểu hiện dưới các dạng khác nhau.
Với các vấn đề liên quan tới sức khỏe trong những khoảng thời gian khác nhau.
Thông thường bệnh nhân COVID-19 không có triệu chứng hoặc bị bệnh nhẹ đến trung bình.
Các triệu chứng có xu hướng giảm dần trong vòng 2 đến 3 tuần sau khi khởi phát.
Tuy nhiên, một số vẫn tiếp tục gặp phải vấn đề kéo dài hơn 4 tuần hoặc nhiều hơn nữa.
Ngay cả sau khi xét nghiệm âm tính với virus, các triệu chứng phổ biến có thể tồn tại trong thời gian dài.
Là khó thở, mệt mỏi, khó tập trung, mất ngủ và sương mù não.
Một số người gặp phải những thay đổi hoặc mất hoàn toàn khứu giác và vị giác.
Các chuyên gia tin rằng.
Sẽ hỗ trợ làm giảm nguy cơ mắc bệnh nặng và nhập viện.
Nhưng không liên quan đến việc giảm thiểu nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19.
Dù vậy, việc tiêm ngừa vaccine sẽ làm nguy cơ mắc di chứng hậu Covid-19.
Bằng cách giảm nguy cơ nhiễm virus ngay từ đầu.
Nếu từng mắc COVID-19 và xét nghiệm âm tính với virus.
Mọi người không nên mất cảnh giác và bỏ qua việc chăm sóc sức khỏe.
Theo các chuyên gia, điều này chỉ có nghĩa là họ mới thắng một nửa trận chiến.
Giai đoạn hồi phục là rất quan trọng và bất kể ai cũng cần chú ý.
Từ thói quen ăn uống lành mạnh đến các bài tập nhẹ nhàng, đơn giản.
Đều đóng vai trò rất quan trọng.
Uống nhiều nước và ăn thực phẩm giàu chất dinh dưỡng giúp cung cấp năng lượng dồi dào.
Tiếp tục theo dõi các triệu chứng của bản thân và liên hệ với các y bác sĩ.
Ngay khi thấy không khỏe các bạn nha.
Tây Ban Nha ghi nhận gần 21.000 ca tái nhiễm COVID-19 từ ngày 23 tháng 12 năm 2021 tới nay.
Trong khi đó, tổng số ca tái nhiễm ở nước này trong khoảng thời gian 2 năm trước đó là 17.

Trên bổ sung vào nghiên cứu trước đây về mối liên hệ giữa Omicron và sự gia tăng tái nhiễm.
Đại học Imperial College London, Anh từng công bố báo cáo trước tính nguy cơ tái nhiễm với Omicron.
Lớn hơn 5,4 lần so với Delta.
Tại Nam Phi, nơi đầu tiên xác định biến thể Omicron, thống kê sơ bộ cho thấy.
Biến thể mới gây ra tỷ lệ tái nhiễm cao gấp 3 lần so với các chủng trước đó.
Giáo sư Anne von Gottberg, Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia của Nam Phi cho biết.
người từng mắc covid mười chín có khả năng tốc độ cao gấp ba lần cho các đoạn tử
Năng miễn dịch chống lại Delta, nhưng bây giờ với Omicron, điều đó dường như không còn nữa.
Các phát hiện từ Vương quốc Anh và Nam Phi đã được Tổ chức Y tế Thế giới nhắc lại vào cuối tháng 12.
Những bệnh nhân đã khỏi Covid-19 có khả năng tái nhiễm Omicron cao gấp 3 đến 5 lần so với Delta.
Theo một phân tích quy mô hạn chế ở Mỹ, những người tái nhiễm Omicron có thể gặp ít triệu chứng.
Và nhẹ hơn so với các ca mắc chủng virus khác. Nghiên cứu do Trung tâm Kiểm soát.
Và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ công bố.
Tại Tây Ban Nha, giới khoa học chỉ ra một vài yếu tố giải thích cho số lượng tái nhiễm gia tăng.
Tiến sĩ Per Domingo, bệnh viện Santa Croix San Paul đã nói rằng.
Tình trạng đó do virus đột biến hoặc khả năng miễn dịch của một người suy yếu.
Trong làn sóng này, chúng tôi đã thấy cả hai yếu tố đang diễn ra.
Những người khác cho rằng số ca tái nhiễm đã tăng lên do số ca Covid-19 bùng phát.
Giáo sư José Antonio López Guerrero đã giải thích.
Ngay cả khi tỷ lệ tái nhiễm nhỏ.
1 trên 100.
Nhưng nếu có hàng triệu bệnh nhân thì số ca tái nhiễm sẽ lên tới hàng chục nghìn người.
Những tuần gần đây đã chứng kiến số ca Covid-19 ở Tây Ban Nha tăng lên mức kỷ lục.
Và đầu tháng 12, số ca mắc mới mỗi ngày là 10.000 người.
Hiện tại con số này là 100.000 người.
Tuy nhiên, cho đến nay số ca bệnh lớn đã không dẫn đến số ca nhập viện đột biến.
Số bệnh nhân tại các khoa hồi sức tích cực chỉ bằng một nửa so với một năm trước đó.
Tháng trước, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez đã bày tỏ tin tưởng.
Tỷ lệ tiêm chủng cao, khoảng 80% dân số sẽ giúp làn sóng COVID-19 nhẹ hơn.
Khi đất nước đối mặt với Omicron.